Đất nông nghiệp được cá nhân tự ý mua bán, chuyển đổi sai mục đích trong khi chính quyền địa phương không hề hay biết.
Đến khi tranh chấp xảy ra thì hàng loạt vướng mắc cũng nảy sinh do những bất cập trong quản lý.
Bảy năm qua, vụ việc mang tính điển hình vướng mắc trong thi hành án này vẫn chưa được giải quyết.
Tại sao lại có tình trạng vướng mắc kéo dài như vậy? Trách nhiệm của chính quyền địa phương ở đây như thế nào?
Phản ánh sau đây của phóng viên thời sự.
Mảnh đất 3 hectare này gần như bỏ hoang 7 năm qua.
Theo hợp đồng, mảnh đất này đã được sang nhượng để công ty trách nhiệm hữu hạn Bình Minh thuê lại làm nhà xưởng sản xuất.
Thế nhưng khi đã tạm ứng đủ 30% giá trị hợp đồng thì đơn vị bán là công ty cổ phần Ánh Bình Minh lại không chịu chuyển giao đất.
Số tiền tạm ứng 2,3 tỷ đồng này cũng bật vô âm tín như người đứng đầu công ty này là ông Nguyễn Thế Nguyên.
Đất được san lấp, xây nhà xưởng, xây văn phòng, treo biển công ty có sở kế hoạch đầu tư Hà Nội cấp Hà Nội.
Tôi rất là tin ở đây mà giấy phép đăng ký con ông không có.
Thì vì là đất, tôi nghĩ là đất của ông ấy thuê của nhà nước rồi.
Thế nhưng khi mà mua, đặt vấn đề mua thì ông yêu cầu đặt tiền cọc cho ông.
Nó lấy cho xong tiền cọc một cái nó cuỗm ông đi mất đấy.
Điều đáng nói, theo xác minh về nguồn gốc đất, toàn bộ mảnh đất này là đất ruộng trồng lúa của hàng chục hộ dân xã An Tiến, huyện An Lão.
Ông Nguyễn Thế Nguyên mua lại nhưng chưa làm thủ tục chuyển đổi thành đất phi nông nghiệp.
Như vậy, cá nhân ông Nguyên hay công ty Ánh Bình Minh không được phép xây dựng nhà xưởng, càng không có quyền mua bán sang nhượng.
Năm 2003 2004, ông Nguyên là nhận chuyển nhượng đất nông nghiệp của hộ.
Sau đó ông Nguyên tự ý san lấp mặt bằng.
Và làm một số hạng mục công trình trên đất nông nghiệp.
Với những hành vi của ông Nguyên thì là vi phạm pháp luật về đất đai.
Trong việc tự ý chuyển đổi khi chưa được cấp có thẩm quyền cho phép.
Năm 2009, ông Nguyễn Văn Út đã khởi kiện công ty Ánh Bình Minh về việc chiếm đoạt số tiền tạm ứng 2,3 tỷ đồng này.
Tòa án dân sự thành phố Hải Phòng đã tuyên thi hành án với mảnh đất trên.
Mảnh đất này lại thuộc sở hữu của cá nhân ông giám đốc Nguyễn Thế Nguyên.
Chứ không phải tài sản chung của công ty Ánh Bình Minh.
Tương đương việc thi hành án bị vướng mắc từ đó tới nay.
Ông Nguyễn Thế Nguyên cũng không hợp tác với các cơ quan chức năng để giải quyết vụ việc này.
Huyện phải tổ chức cái cuộc họp liên ngành để xử lý cái việc này.
Thì tôi nghĩ là nó thấu đáo hơn.
Chứ bây giờ để cho đơn phương thi hành án thì giải quyết rất khó.
Hôm nay tôi cũng trao đổi.
Trực tiếp như đồng chí chủ tịch huyện.
Để giải quyết việc này ở địa phương thì đề nghị đồng chí chủ tịch phải đứng ra.
Phải mời các ngành đến giải quyết.
Không đọc tin nhắn thì làm sao được. Đó.
Hôm nay tôi cũng trao đổi rõ như thế.
Trách nhiệm đồng chí trưởng ban chỉ đạo thi hành án huyện An Lão là phải giải quyết.
Mà giải quyết ở nhiều khía cạnh khác nhau.
Như là về trách nhiệm của ông quản lý đất đai trên địa bàn.
Nhiều lần các đồng chí về báo cáo là không gặp được chủ đầu tư, không gặp được ông Nguyên.
Và bản thân bảo vệ đấy, người ta kiên quyết không cho vào.
Cho nên cũng rất khó khăn trong cái việc mà giải quyết vấn đề này.
Chúng tôi sẽ cố gắng là giải quyết trong năm nay là dứt điểm.
Trong 2 năm 2017 này, cố gắng dứt điểm bằng các biện pháp.
Nhưng mà cũng phải bảo đảm cho trình tự thủ tục theo quy định.
Mặc dù đã được liệt là một trong các vụ điển hình vướng mắc thi hành án kéo dài 7 năm của Tòa án Nhân dân tối cao năm 2016.
Nhưng đến nay.
Vụ việc vẫn chưa được giải quyết.
Một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tranh chấp kéo dài là do đất nông nghiệp bị chuyển đổi trái phép.
Bị mua bán trong khi chính quyền địa phương hoàn toàn không biết.
Giải quyết rứt điểm những tranh chấp nảy sinh là trách nhiệm của chính quyền huyện An Lão.
Nhưng cùng với đó, việc thắt chặt quản lý đất nông nghiệp cũng cần phải được chính quyền địa phương thực hiện nghiêm.